Thưa quý vị và các bạn, Hà Nam là một tỉnh thuộc vùng đồng bằng châu thổ sông Hồng. Nơi đây nằm trong cái nôi văn hóa của người Việt cổ, chứa đựng nhiều di sản.
hà nam là một tỉnh thuộc vùng đồng bằng châu thổ sông hồng
Điển hình là tấm bia cổ hơn 900 năm có tên Sủng Thiện Diên Linh.
Trải qua gần 1.000 năm, ngôi chùa vẫn đứng vững như một chứng nhân trong suốt chiều dài lịch sử.

Đầu gối núi Đọi, chân dọi tuần vườn, phát tích đế vương, lưu truyền vạn đại.
Chùa Long Đọi Sơn nằm trên đỉnh ngọn núi thiêng ấy.
Từ trên đỉnh núi phóng tầm mắt ra bốn phía, khung cảnh khoáng đạt, nên thơ, có cánh đồng tươi xanh.
Trải qua bao thăng trầm của lịch sử, chùa vẫn được biết tới là một danh thắng nổi tiếng.
Chùa có tên chữ là Diên Linh Tự, do vua Lý Thánh Tông và Vương Phi ỷ Lan chủ trì xây dựng năm 1000.
Sau đó vua Lý Nhân Tông tiếp tục xây dựng phát triển.
Ngôi chùa cũng đã từng trải qua rất.
Nhiều lần tu bổ vào các triều Hậu Lê, Mạc, Nguyễn.
Lần tu bổ lớn nhất là vào thời Nguyễn.
Qua nhiều thời đại và nhiều biến cố lịch sử, ngôi chùa nhiều lần được trùng tu, tôn tạo nhưng vẫn giữ được nét cổ kính.
Điều dễ nhận thấy khi tới thăm chùa Đọi là vẻ thanh bình vốn có của nơi đây.
Ngoài ra, sự rêu phong cổ kính của ngôi chùa cũng là điều ấn tượng.
Với những ai.
đã từng ghé thăm nơi này.
Dạ Phật, vâng, chào các cô về làm việc. Dạ.
Con muốn đến để tham quan cái ngôi chùa Long Đoại Sơn của mình ạ. Vâng. Dạ.
Cũng quý hóa Phúc Đức thì cũng được quan tâm của quý vị.
Cũng về thăm chùa, tìm hiểu lịch sử.
Thì đấy là cái điều rất quý.
Con vừa mới đến chùa thì thấy cái ngôi chùa của mình rất là đẹp, rất là thanh tịnh.
Đặc biệt là những cái phong cảnh rất là nhiều cây cối.
Con rất là muốn được thăm cái ngôi chùa và hiểu hơn những cái kiến trúc.
Cũng như là những cái câu chuyện lịch sử.
Của ngôi chùa thì thầy có thể giới thiệu giúp con được ạ? Vâng. Ngôi chùa này.
Nó là 900 năm rồi.
Thế mà trong khởi đầu là của nhà Lý, Lý Thái Tổ.
Thì cũng thấy rằng là cái ngôi chùa nó rất là nhiều cái đặc trưng.
Của cái miền sông Hồng lúa nước.
Cuộc sống ở đây rất thanh bình.
Mà chùa là trên núi cho nên nó xa dân.
Thì u tịch và cái tĩnh mặc.
Cũng như để cho các sư tu hành được là cẩn thận hơn.
Thế rồi tinh tiến hơn.
Thế rồi tất cả những cái gì nó nằm trên không khí của đất trời.
Thì nó thanh tịnh.
Thì vị vào trong chùa thì là giới thiệu. Dạ.
Tương truyền, dưới thời Lý, chùa mang tên là Long Đội Sơn.
Đến thời Hậu Lê đổi tên là Đội Sơn.
Cũng có rất nhiều cách lý giải về cái tên Đội Sơn.
Mà nhân dân quanh vùng truyền nhau.
Như do núi trông giống hình dạng cái bát úp.
Từ bát trong tiếng cổ có nghĩa là đọi.
Ngôi chùa hiện còn giữ được nhiều di vật quý.
Như tượng Phật Di Lặc bằng đồng.
Sáu pho tượng kim cương bằng đá.
Thế nhưng mà lý do vì sao người ta lại gọi những cái pho tượng này là tượng kim cương ạ? Nói về.

Là tướng nhà trời là coi cái tháp.
Cái bảo tháp này.
Thế nhưng mà Cái bảo tháp này. Canh giữ bảo tháp.
Thế nhưng mà đời nhà Lý thì lại ngộ về đạo Phật.
Nên là mới ví pho tượng này là với kim cương.
Thì trong kinh vạn kinh của Phật rất nhiều.
Nhưng mà riêng kinh Kim Cương là giá trị nhất về bộ kinh.
Và nói bộ kinh này là trừ tà, trừ ma, trừ quỷ.
Thế mà nói về cái kim cương thì nó phá tan những cái cứng nhất.
Ví dụ như là thủy tinh.
Thì nó đi đâu là tự nhiên cái kính nó sẽ nứt đấy.
Thế nên cái kim cương ấy nó có giá trị.
Thì cái ý nghĩa của nó là như vậy.
Thế là đây gọi là đồng gì ạ? Đồng.
Động tội nghĩa là cái địa ngục.
Địa ngục, địa ngục.
Người ta làm cái gì tội.
Ví dụ như là những người chửi mẹ mắng cha.
Trên sông Âm Phủ lưu qua cầu Vồng.
Những người cướp vợ giết chồng.
Cái thuốc âm phủ có trong vạc dầu.
Những người chửi gió mắng mây.
Chiết xuất âm phủ cơ tai xà đầu.
Gian tham, trộm cắp đều có tội hết.
Đấy, nên ví cho là 10 cửa gió này.
Là đại diện cho nghìn nghìn cái đội ngũ khác.
Đây là cái tội này tội sát sinh.
Đấy là tội sát sinh.
Sinh là con lợn kìa.
Sát sinh là hại vật.
Đây là cái ông này là chèn ép dân lành địa chủ đấy.
Anh cậy quyền cậy thế, anh ép người ta.
Ví dụ như là đáng 10 đồng anh không giả.
Anh trả có 5 đồng hay 3 đồng thôi.

Chen anh. Đấy. Thế là tất cả những cái bức tượng này nó cũng mang ý nghĩa là giáo dục con người đúng không ạ?
Giáo dục con người.
Thế mà thực tế bây giờ là cái đạo đức con người ta.
Nó đã bị suy thoái về cái xã hội.
Thì cái này không bao giờ là lỗi lạc được.
Lúc nào nó có giá trị ở cái nhân văn.
Thế còn đây những người chìm trong cha này.
Đấy, đây cái cầu vồng đây.
Này cầu vồng.
Những người chửi mẹ mắng cha trước ông phủ leo qua cầu vồng.
thì xuống thương
Đây là rắn rắn rắn.
Rắn sắt với ngao.
Con rắn này.
Con chó ngao nó ăn thịt.
Đây, cầu vồng đây.
Đang leo đây.
Nét đặc biệt nhất của quần thể di tích chùa Đội Sơn.
Phải kể đến là ngôi chùa và cây tháp Sùng Thiện Diên Linh.
Được vua Lý Nhân Tông xây dựng năm 1118 đến năm 1100.
Thì được hoàn thành.
Ngay cổng chính trước tòa Tam Bảo là nhà bia.
Để tấm bia Sùng Thiện Diên Lê.
Ấn tích Phật giáo huy hoàng thời Lý.
Đã được công nhận là bảo vật quốc gia.
Thì cái bia này đó là chiều ngang của nó là 1,4 m.
Chiều cao nó 2,2 m.
Cũng nó cả.
Cùng nó cả.
Nhưng mà khi mà muốn dỡ ra mà.
Thì nó làm hai thớt.
Thớt dưới này là có bia và có con rồng này và thế này trên này.
Khi lắp vào đây thì là thành ra là.
Thành cái bia là dông đội bia.
Cái rồng nhà Lý.
Thì nó khác cái là rồng rắn.
Nhưng mà quấn thì lại quấn là kiểu bát quái.
Đấy, qua đây, đây. Nhất khảm nhị khôn tam.
nhất khả mị khôn
Nói về 8 cái bát quái mà trừ tà.
Tại sao có đầu đây, ở đầu đây?
Thì để đuôi đây.
Thì ta nó ví là.
Quân thần như một.
Là cái là.
Khi vua chúa làm cái gì thì dân cũng đều.
Đều có quyền tham gia để mà xây dựng đất nước.
Đấy cho nên là.
Lấy cái đầu đây và đuôi đây cùng với nhau.
Nhưng mà đầu thì cao hơn.
Đuôi thì ở dưới.
Nhưng mà lại giáp với vua.
nhưng mà trong trong cái này có bốn con rồng

Rồng.
Giá trị ở bốn con rồng. Có nghĩa là vì là nhà Lý xây dựng cho nên là như thế là rồng đổi bia.
Nội bia.
Khi Lý Thái Tổ nằm mơ thấy con rồng ở Thăng Long.
Thì ngài thấy đây là thiên tử.
Thì ngài lấy cái hiệu.
Của cái chùa này là bốn con rồng ấy là.
Thay cho là cái lời nói của nhà Lý là.
Đây là rồng là một.
Mạnh mẽ nhất.
Mà lại tài giỏi nhất.
Thế mà lại bay cao bay xa nhất.
Đấy, chứ không có rùa nó chỉ.
Đất dưới nước thôi.
nhưng con rồng nó bay như rời cơ mà
Thế nhưng cái chùa này mới đặt tên là Long Nội Sơn.
Thế cái bia này ấy.
thì nó có bốn chữ
Nó có mấy chữ này.
ở đời thứ bốn đấy
Đời thứ.
Sùng Thiện Diên Linh bia.
Sùng Thị Linh là sùng là tín ngưỡng.
tất cả mọi người đều phải có cái tâm thiện
hướng thiện về đấy
Có là cái duyên để.
Được về đây, cái duyên để mà làm cái chùa này.
Làm lên cái cốt cách của đất nước.
Cái khí thế của đất nước.
Nhưng nó là cái linh thiêng.
Linh thiêng của sông núi.
Linh thiêng của hồn dân tộc.
Đấy là cái trong này.
Hàm ý của nó rất là sâu xa.
Bia tháp Sùng Thiện Diên Linh.
Có nhiều giá trị lớn.
Cho việc nghiên cứu lịch sử.
Toàn bộ bia.
Là một tác phẩm nghệ thuật.
Điêu khắc hoàn hảo.
Phản ánh mỹ thuật.
và kỹ thuật thời Lý.
Đạt đến.
Đỉnh cao rực rỡ.
Bài minh trên bia.
Phản ánh văn chương thời Lý.
Với lối văn biển ngẫu cầu kỳ.
Mang đặc trưng của văn chương thời Lý.
Đây cũng là văn bản gốc duy nhất.
Còn lại của thời Lý.
Trong đó có nói đôi chút.
Về kinh đô Thăng Long.
Như Đoan Môn.
Chùa Xin Hữu.
Chùa Một Cột.
Minh Văn Bia.
Còn trực tiếp miêu tả.
Tháp Sùng Thiện Diên Linh.
Với nhiều chi tiết đặc sắc.
Mà ngày nay.
Ta không còn thấy được.
Sau nhà bia.
Là tòa Tam Bảo.
Rồi đến chùa chính.
Gồm 6 gian.
Chùa hiện còn bảo lưu.
Nhiều di vật quý.
Mang đậm giá trị văn hóa truyền thống.
Phía sau chùa chính là sân.
Hai bên sân là hai hành lang.
Mỗi bên đặt tượng các vị La Hán.
Sau cùng là hậu điện.
Quy mô chùa trên 100 gian lớn nhỏ.
Thiết kế kiểu nội công ngoại quốc.
Quần thể di tích chùa Long Đoại Sơn.
Có giá trị về mặt lịch sử.
Văn hóa tâm linh to lớn.
Thầy ơi, thế như thế.
Thì là một cái ngôi chùa.
Mà để mình thấy được.
Ngôi chùa đấy lâu đời.
Và có cái niên đại lâu đời.
Thì là mình sẽ nhìn vào cái vườn tháp.
Để thấy là cái vườn tháp.
Có nhiều tháp.
Thì là chứng tỏ.
Ngôi chùa có cái lịch sử.
Rất là lâu đời đúng không ạ?
Các vị mà muốn đến chùa đấy.
Thì trước khi lễ Phật xong.
Thì tìm hiểu ngôi chùa là thế nào.
Một là cái người làm nên chùa.
Thứ hai nữa là.
Cái niên đại của cái chùa này là.
Là ở đâu?
Thì mình phải tìm ngay là vườn tháp.
Vừa thắp lại.
Tháp là các tổ tu hành.
Các sư tu hành.
Thế thì chùa bao nhiêu tổ?
Cho bao nhiêu hòa thượng.
Bao nhiêu thượng tọa.
Bao nhiêu đại đức.
Bao nhiêu đệ tử.
Thì bây giờ nó thổ lộ ra là.
Cái chùa đấy niên đại nó sẽ lâu.
Làm sao cái tháp.
Là nó có ba phẩm.
Hai phẩm một phẩm.
Đấy, nó phân biệt.
Một phẩm là anh trước bé.
Anh hai phẩm là bậc trung trung.
Bậc hòa thượng là ba phẩm.
Tháp đình tháp tổ đây.
Nó tổ đây thì lại cũng phân là.
To. Đấy.
Thì đây là một cái rừng tháp.
Để cho là.
Phật tử đến chiêm bái lễ Phật.
Và chiêm bái các sư tổ đấy.
Qua đời.
Mà các tổ đã có công lao tu hành.
Cũng như là giảng kinh pháp cho.
Đào tạo các sư và giảng cho dân nghe.
Đảng, Nhà nước cũng lại lấy cái nơi đây.
Nó là cái nơi di tích lịch sử.
Đặc biệt để mà.
Mọi người con Việt Nam.
Đến đây để mà chiêm ngưỡng.
Tìm hiểu về lịch sử.
Tìm hiểu về vua chúa.
Tìm hiểu về các sư.
Rồi tìm hiểu về.
Cái nơi mà cây Già Lam.
Bảo tàng lịch sử Việt Nam.
Phối hợp với.
Bảo tàng Hà Nam.
Phòng Văn hóa Thông tin huyện Duy Tiên.
Tiến hành điều tra thám sát.
Và khai quật khảo cổ học.
Nhằm phục vụ tu bổ, tôn tạo.
Và phát huy giá trị di tích.
Chùa Long Đọi Sơn.
Trong hơn 2 tháng tiến hành thám sát.
Và khai quật khảo cổ học.
Đã phát hiện một phần chân móng.
Tháp Sùng Thiện Linh.
Các loại nguyên liệu xây dựng đá.
Đặc biệt là những vật liệu trang trí.
Với các đồ án hoa văn khác nhau.
Mang phong cách điển hình thời Lý.
Hàng năm vào ngày 21 tháng 3 âm lịch.
Lễ hội chùa Đội Sơn được tổ chức.
Đã thu hút đông đảo du khách thập phương.
Đó không chỉ là dịp.
Mọi người về đây hành hương lễ Phật.
Mà còn có thể tham quan vãng cảnh chùa.
Tìm hiểu di tích, lịch sử.
Chiêm ngưỡng ngôi chùa bề thế.
Thưởng thức vẻ đẹp sơn thủy hữu tình.
Của thiên nhiên.
Lễ hội chùa Đoại Sơn ngoài là.
Ngày giỗ vị cao tăng đắc đạo.
Hòa thượng Thích Chiếu Thường.
Còn là nơi tưởng niệm những người.
Có công với đất nước.
Có công xây dựng ngôi chùa.
Như Lý Thường Kiệt, Lý Nhân Tông.
Nguyên Phi ỷ Lan, Mẫu Liễu Hạnh.
Đây vừa là nơi thể hiện đạo lý.
Uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
Vừa là môi trường giáo dục truyền thống.
Lịch sử văn hóa cho thế hệ trẻ.
Với những giá trị lịch sử văn hóa.
Và vẻ đẹp vừa uy nghi, cổ kính.
Vừa thanh thoát, nhẹ nhàng.
Chùa Đại Sơn được công nhận.
Là di tích văn hóa lịch sử.
Cấp quốc gia và xếp hạng.
Là di tích quốc gia đặc biệt.
Quần thể di tích danh thắng Đội Sơn.
Ngày càng khẳng định giá trị lịch sử.

các quốc gia và xếp hạng

các quốc gia và xếp hạng

các quốc gia và xếp hạng
Các bạn, các sản phẩm thêu tay ở nước ta vẫn được người tiêu dùng trong và ngoài nước yêu thích, đánh giá cao bởi nó thể hiện sự khéo léo của những người làm nghề thông qua từng đường kim mũi chỉ.
Dù được làm bằng tay nhưng các sản phẩm đều rất có hồn, có tính nghệ thuật cao và mang đậm màu sắc văn hóa Việt.
Tại xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam, nghề thêu gen truyền thống đã xuất hiện cách đây hơn một thế kỷ.
Đến nay, cũng như nhiều làng nghề khác, nghề thêu sen ở Thanh Hà đã gặp không ít khó khăn khi đang phải trăn trở tìm cho mình hướng đi để tồn tại và phát triển.
Thế nhưng, có một số người đã gắn bó với nghề thêu lâu năm, biết kịp thời nắm bắt xu hướng, giúp cho nghề thêu tìm được hướng đi mới hiệu quả trong điều kiện thị trường trong và ngoài nước đã thay đổi rất nhiều.
Nhìn những người thợ Thanh Hà làm việc, ai cũng nghĩ nghề thêu.
Thật đơn giản, chỉ cần đưa mũi kim lên xuống, thế là xong.
Nhưng quan sát kỹ hơn mới thấy nghề thêu đòi hỏi phải có sự công phu, tỉ mỉ và khéo léo.
Bắt đầu từ công đoạn vẽ những họa tiết cần thêu ra giấy, sau đó trổ vào tấm mica mỏng.
Muốn thêu đẹp, trước hết mẫu trổ phải đẹp.
Sau đó người thợ mang mẫu.
In trên tấm mica đó, đặt trên tấm vải rồi lấy mực quét lên để lại dấu trên vải rồi mới thêu.
Khi công đoạn thêu hoàn tất, các sản phẩm sẽ được kiểm tra kỹ lại một lượt rồi đem đi giặt là và đóng gói.
Nếu nói về cái nghề, cái cung đoạn thêu mà thì cung đoạn nào cũng phải chú ý.
Công đoạn nào cũng thấy khó, không công đoạn nào là dễ.
Đầu tiên là mình pha cắt.
Thì cũng phải rất chính xác.
Tôi thấy là trong cái nghề thủ công này thì bất kỳ một cái công đoạn nào thì cũng phải hết sức là chú ý.
Nếu sai một ly nó sẽ đi một dặm.
Cho nên không có cái gì là dễ và chẳng có cái gì là khó.
Mà cái này phải đòi hỏi cái độ tỉ mỉ chính xác.
Đấy, công đoạn nào cũng phải rất là chú ý.
Ông Nguyễn Thế Vũ bắt đầu học nghề thêu từ khi còn rất trẻ.
Ban đầu, ông học theo chỉ đơn giản vì thấy mình có chút năng khiếu.
Lại thấy đây là nghề truyền thống của quê hương nên muốn theo để biết.
Sau một thời gian ngắn học hỏi từ những người lớn tuổi trong làng, ông bắt đầu tập làm riêng.
Sau đó ít lâu, ông đứng ra thành lập tổ hợp thêu xuất khẩu Thanh Hà.
Anh em trong nhà cũng tham gia cùng và cùng đi xin hàng ở các nơi.
về giao cho người lao động làm.
Khi ấy, nghề thêu đối với ông là một nguồn thu nhập khá tốt.
Không chỉ cho gia đình ông mà còn giúp cải thiện kinh tế cho những người nông dân ở địa phương.
Bởi thế ông gắn bó và duy trì hoạt động của hợp tác xã đến những năm.
2000. Khi tôi vào cái nghề thêu thì trước tiên là có cơ duyên.
Mình nhìn thấy các cái hoa văn của cái hàng thêu thì mình lại rất là thích nó.
Và đặc biệt là tôn trọng cái nghề thủ công của ông cha để lại.
Và từ đấy thì tất nhiên là nói ở đây thì mình cũng không phải nói hay, nhưng mà cũng có một chút một cái khiếu là vẽ.
Mà cái người thường làm thêu thì anh vẽ tốt thì anh thêu tốt.
Vẽ đẹp thì thêu đẹp.
Đến với nghề thêu thì nó có rất nhiều những cái lý do.
Nhưng cái lý do chủ yếu là tôi thấy là cái nghề thêu truyền thống của địa phương ấy.
Một là tạo việc làm cho cái người lao động lúc nông nhàn.
Trong đấy là có ngay bản thân con cháu anh em trong gia đình nhà mình.
Thời gian sau đó, từ hợp tác xã, ông phát triển quy mô lên thành công ty.
Ông cũng cử một số người có kỹ thuật thêu tốt.
Đi truyền nghề cho người dân trong làng và truyền nghề cho cả một vài địa phương khác.
Các sản phẩm của làng nghề rất phong phú về chủng loại, đa dạng về mẫu mã.
Như ga trải giường, khăn trải bàn, túi, gối, tranh thêu đều mang giá trị thẩm mỹ cao.
Nhưng dù sao chăng nữa thì tôi cũng rất muốn là hiện nay thì nó tuy là nó không không không.
Không hưng thịnh.
Nhưng tôi vẫn cứ muốn là duy trì và giữ lại cái nghề truyền thống, bởi tôi đã gắn bó với nó mấy chục năm.
Tôi rất tâm đắc với nó và muốn giữ lại nó để truyền lại cho con cháu.
Tôi thì lúc hưng, lúc suy, thì tôi hy vọng là cái nghề thêu của tôi và cái giá trị công thêu của người lao động nó sẽ trả về đích thực trong thời gian sớm nhất có thể.
Làm nghề theo lâu năm, ông Vũ biết rằng những món đồ nhỏ bé này đang chưa được nhìn nhận đúng với giá trị của nó.
Chỉ có điều, những nghệ nhân theo giỏi đang già đi, thế hệ trẻ không đam mê theo đuổi nghề của ông cha để lại.
Đây là trăn trở của những người trong nghề và cả những ai yêu mến nghệ thuật thêu truyền thống như ông.
Bởi trăn trở ấy nên ông đã không ngừng nỗ lực truyền lại kinh nghiệm trong nghề.
Truyền lại cả niềm đam mê với nghề cho con cháu.
May mắn thay, người con trai của ông nhìn thấy những nỗ lực của ông.
Nhìn thấy tình yêu của ông đối với nghề thêu truyền thống.
Nên đã cùng ông gắng sức lưu giữ lại những nét tinh hoa trong nghệ thuật thêu gen mà người xưa để lại.
Đến nay, anh đang phát huy thế mạnh là sức trẻ để tạo nên thương hiệu riêng cho làng nghề và gia đình.
Các mẫu thêu không chỉ ứng dụng trên một vài đồ vật cũ mà còn gắn với các sản phẩm thời trang, phù hợp với xu hướng hiện đại.
Thật sự ra với bố tôi thì cũng làm nghề được gần 30 năm rồi.
Trong cái thời gian bố làm việc thì bản thân cảm thấy bố là một người rất yêu nghề và luôn luôn kiên trì kể cả những lúc khó khăn.
Nghề thêu cũng có những lúc rất khó khăn nhưng mà bố vẫn cố gắng vượt qua. Và bản thân tôi thật sự ra là lấy được cái động lực của bố.
Nên là cũng luôn luôn cố gắng và phát huy làm sao giữ gìn và phát huy được cái bản sắc, cái nét văn hóa của làng nghề thêu truyền thống.
Thêu là nghề thủ công, đòi hỏi người thợ phải có bàn tay khéo léo, tài hoa, đôi mắt tinh tường.
Cộng với bộ óc tinh tế và đức tính cẩn thận, cẩn mẫn.
Mỗi người nghệ nhân không chỉ tạo nên giá trị nghệ thuật kết tinh trong sản phẩm, mà còn phải truyền cả tình yêu và đam mê trong từng đường kim mũi chỉ.
Nhờ thế mà nghề thêu truyền thống đến nay vẫn đang được giữ gìn và phát triển.
Trong hương vị ẩm thực đồng quê vùng đồng bằng Bắc Bộ, món bánh đa cá rô đồng đã trở nên quen thuộc với người dân ở nhiều tỉnh như Hưng Yên, Hải Dương, Nam Định.
thế nhưng đậm đà phong vị hơn cả phải kể đến món bánh đa cá rô ở hà nam
có lẽ bởi sự gần gũi và bình dị trong nguyên liệu chế biến sự thanh mát ngọt thơm trong hương vị đã khiến món bánh đa cá rô đồng trở nên quen thuộc với người dân ở nhiều tỉnh như hưng yên hải dương nam định hải phòng
Bởi sự gần gũi và bình dị trong nguyên liệu chế biến, sự thanh mát, ngọt thơm trong hương vị đã khiến món ăn này phù hợp với khẩu vị của nhiều.
có lẽ bởi sự gần gũi và bình dị trong nguyên liệu chế biến sự thanh mát ngọt thơm trong hương vị đã khiến món bánh đa cá rô đồng trở nên quen thuộc với người dân ở nhiều tỉnh như hưng yên hải phòng

Món bánh đa cá rô đã trở thành hương vị ẩm thực nổi tiếng của mảnh đất Hà Nam.
Mỗi người con ở Hà Nam không ai là không biết đến món bánh đa cá rô đồng nổi tiếng.
Bí quyết tạo nên bát bánh đa ngon có lẽ chính ở khâu nguyên liệu.
Hà Nam là vùng chiêm trũng nên cá rô tự nhiên có nhiều.
Thịt cá rô ta tự nhiên thường rất thơm và béo.
Nhất là vào mùa lúa làm đồng, từ thời điểm tháng 6 đến tháng 9.
Ở nhiều nơi cũng có món bánh đa cá rô.
Nhưng không phải ở đâu cũng có đúng loại cá rô đồng ta để chế biến.
Cá rô bắt về được làm sạch rồi cho lên nồi luộc qua.
Luộc đến độ vừa phải để thịt cá không bị nát.
Mà vẫn giữ.
Được vị ngọt của thịt thì vớt ra để gỡ xương.
Cá rô bắt đúng mùa cá thường có thịt ngọt hơn.
Cá cũng béo nên miếng cá vừa dày dặn vừa chắc thịt.
Cá rô ít xương nên chỉ cần gỡ được phần xương sống là được.
xương cá gỡ xong mới bỏ phần thịt cá vào chảo chiên cho vàng đều

Cá không quá cháy, người đầu bếp phải đun dầu sôi.
Có nhiệt độ cao và nhúng cá rô đủ chín thịt bên trong rồi vớt ra.
Dù luộc hay chiên thì đều phải tính thời gian hợp lý.
Để miếng cá không bị khô và mất vị ngọt tự nhiên.
Luộc như này nhá, riêng cá này phải biết cách luộc.
Luộc nó phải vừa cái tầm mình.
Luộc nó vừa tầm làm sao để còn gỡ được.
Chứ không nên luộc quá nó mất cái vị ngọt của cá.
Thứ hai là về cách chiên đấy, cái số lượng nhiều quá thì không thể xào nó hay bị nát.
Chiên phải chiên vừa tầm sao nó còn vị ngọt của miếng cá.
Nhiều khi chiên kỹ quá khách hàng họ không thích ăn.
Nó hết cái độ ngọt của cái miếng cá rô đồng.
Ngoài thành phần chính là.
các loại rau ăn đều có thể được chế độ ngọt của miếng cá
Kèm cũng là nguyên liệu không thể thiếu.
Tạo nên vị thanh mát của món ăn.
Chủ yếu người ta dùng rau cải.
Bởi sự kết hợp giữa rau cải và cá rô đồng.
Tạo nên nét ngọt tự nhiên mà không một thứ gia vị nào thay thế được.
Ngoài ra cũng có thể dùng rau ngót cùng với hẹ.
Cũng giúp tạo nên hương vị đặc trưng của món ăn này.
Bởi vì trong đó nó có thứ nhất là cá rô.
Rô đồng nó rất là lành.
Đấy, được thả các ao các thứ là ăn rất lành. Thứ hai.
Các loại rau nó phù hợp với món canh.
Nó cũng mát, mát và lành.
Phù hợp với cái món cá.
Bánh đa cá rô đồng ở đất Hà Nam.
Không thể lẫn vào đâu được.
Bởi hương vị từ nước dùng, thịt.

Rau cải, rau thơm.
Sợi canh cũng làm từ loại bánh đa ngon nhất.
Đó là bánh đa vừa dai vừa giòn.
Được phơi khô kỹ.
Trước khi lên bát.
Đầu bếp sẽ cho bánh đa.
Trao qua nồi nước sôi.
Rồi đổ vào bát.
Sau đó mới cho phần thịt cá.
Rau, hành khô, hẹ.
Và dưới nước dùng lên trên.
Canh bánh đa cá rô không bị ngán.
Dễ tiêu hóa.
Nên ăn vào mùa nào cũng hợp.
Cái ngọt thơm từ nước xương.
Từ thịt cá.
Từ vị gạo bánh đa.
Từ cái mát của rau gia vị.
Tạo nên hương vị lạ thường.
Thời lượng chương trình Sắc màu dân tộc ngày hôm nay đến đây là hết. Mọi ý kiến đóng góp xin quý khán giả gửi về hòm thư. Phòng.
Vn hoặc qua số.
Chào tạm biệt.